Thông tin về vụ án vừa xảy ra tại Đắk Lắk với nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Nguyễn Văn Tùng, 28 tuổi, trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc đã sử dụng hung khí.
Chém nhiều nhát vào bốn người với tổng tỷ lệ thương tật là ba mươi bảy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Tùng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 21 h ngày 29 tháng 6 năm 2017 tại quán nhậu ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Giữa Tùng và một số người trong bàn nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Tùng dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, vai và tay của bốn người với tổng tỷ lệ thương tật là ba mươi bảy.
Vụ việc chỉ dừng lại khi công an phường An Lạc xuất hiện và Tùng bỏ chạy đi về.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an thị xã Buôn Hồ.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để bắt tạm giam Nguyễn Văn Tùng.